Đúng ngày này, cách đây 72 năm, chiến tranh thế giới thứ hai, cuộc chiến tàn khốc nhất, đổ máu nhiều nhất và khủng khiếp nhất trong lịch sử nhân loại đã chấm dứt.
Đã thành truyền thống, hôm nay, tại hầu hết các thành phố lớn trên toàn nước Nga đều diễn ra các cuộc diễu binh và diễu hành.
Cũng như các hoạt động khác để chào mừng 72 năm ngày chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại, mùng 9 tháng 5 năm 1945, mùng 9 tháng 5 năm 2015.
Vào lúc 7 giờ sáng theo giờ địa phương, tức 12 giờ trưa nay theo giờ Hà Nội, khi tiếng chuông đồng hồ trên quảng trường đỏ vang lên, lễ duyệt binh 72 năm ngày chiến thắng bắt đầu.
Lễ diễu binh mở đầu bằng màn rước quốc kỳ Nga, lá cờ chiến thắng qua quảng trường đỏ do các binh sĩ thuộc Trung đoàn cận vệ độc lập số 154 Preobrazhensky thực hiện.
Buổi lễ diễu binh có sự tham gia của hơn 10.000 binh sĩ trong 27 khối diễu hành.
một trăm mười bốn hệ thống vũ khí và trang bị hiện nay
Cùng hàng chục máy bay và trực thăng tham gia màn duyệt binh lớn tại Quảng trường Đỏ ở Moscow.
Trong bài phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã gửi lời chúc tới các cựu binh, các binh sĩ, sĩ quan quân đội trong ngày chiến thắng.
Chúng ta cần nhớ rằng chiến thắng này được đổi bằng giá của mạng sống con người.
Không có và sẽ không có lực lượng nào có thể khiến nhân dân ta khuất phục.
Họ đã chiến đấu tới cùng, bảo vệ quê hương và làm những điều tưởng chừng không thể.
Họ đẩy lùi bánh xe đẫm máu của thế.
Chiến hai, đuổi kẻ thù khỏi đất nước chúng ta, nghiền nát chủ nghĩa phát xít và khiến những hành động tàn bạo chấm dứt.
Rạng sáng ngày 9 tháng 5 năm 1945, trước sự chứng kiến của các nước đồng minh.
Các đại diện toàn quyền được ủy nhiệm của Đức Quốc xã đã ký vào biên bản xác nhận đầu hàng không điều kiện.
Mỗi năm vào những ngày này, người dân thế giới đều ôn lại những ngày tháng đau thương nhưng hào hùng hơn 70 năm trước.
Cũng như bày tỏ lòng biết ơn đối với những người đã đóng góp công sức làm nên chiến thắng vĩ đại trong cuộc chiến.
Được xem là tàn khốc nhất trong lịch sử nhân loại này, đặc biệt là các chiến sĩ Hồng quân Liên Xô.